Tại huyện biên giới Ihadrai, tỉnh Kon Tum, trước những thiệt hại do trận lũ quét xảy ra vào sáng ngày 9 tháng 8.
Chính quyền địa phương và các lực lượng chức năng đang khẩn trương giúp người dân khắc phục thiệt hại để nhanh chóng ổn định cuộc sống.
Trận lũ quét xảy ra vào rạng sáng ngày 9 tháng 8 ở huyện biên giới Ia Đờ Rai, tỉnh Kon Tum không gây thiệt hại về người.
Song đã làm hàng chục ngôi nhà bị ngập sâu cuốn trôi. Đường đến các xã Ia Đan, Ia Tơi và Ia Dom bị sạt lở ách tắc.
Từ ngày hôm qua đến nay lũ về thì chính quyền địa phương cũng như bộ đội biên phòng của Bộ Chỉ huy quân đội biên phòng thì cho người xuống giúp đỡ gia đình dọn dẹp sắp đồ đạc gọn lên chỗ cao ráo ủy ban xã, thì cũng có hỗ trợ kịp thời cho 3 triệu đồng để gia đình khắc phục kịp thời trong trận lũ quét hôm nay, và bên đội chỉ huy biên phòng xuống thăm hỏi, hỗ trợ thùng mì tôm, thuốc uống. Để giúp người dân khắc phục hậu quả trận lũ, sớm ổn định cuộc sống, suốt đêm qua và ngày hôm nay.
Trên 100 cán bộ chiến sĩ thuộc các lực lượng biên phòng, ban chỉ huy quân sự và công an huyện Ia Hờ Rai đã có mặt tại các gia đình bị thiệt hại.
Giúp người dân dọn dẹp nhà cửa, thu dọn vật dụng do nước lũ cuốn trôi. Là huy động toàn bộ cán bộ chiến sĩ đang trực ở đồn là chuẩn bị áo.
Rồi là một số các cái dụng cụ cần thiết là xuống hai điểm, một điểm ở thôn 3 và một điểm ở thôn 4.
Triển khai cho anh em xuống phối hợp cùng với các lực lượng tại chỗ như là công an, dân quân, bà con nhân dân.
Di chuyển các cái nhà đang có nguy cơ bị lún sụt và cuốn trôi đến cái vị trí an toàn.
Hiện nay thì huyện đang chỉ đạo các lực lượng tại chỗ là san gạt.
Để đảm bảo thông tuyến tỉnh lộ 675 vào thôn 9 và thôn Gia Đờ.
Còn báo cáo tỉnh là chỉ đạo cái đơn vị quản lý đường, Bộ Chỉ huy Biên phòng tỉnh là gạt san gạt đường.
Tuần tra biên giới để đảm bảo giao thông trên vào thôn 3 xã Trà Dôm.
Song song với việc khẩn trương khắc phục thiệt hại do trận lũ quét xảy ra trên địa bàn.
Chính quyền huyện Ia Rai, tỉnh Con Tum cũng đang cho rà soát lại toàn bộ các khu dân cư.
Có khả năng bị thiệt hại khi có mưa lũ lớn xảy ra.
Địa phương hiện cũng đã có quy hoạch 68 điểm dân cư với quỹ đất trên 2.200 hectare.
Để tổ chức tái định cư cho người dân đang sinh sống ở những khu vực nguy hiểm.